Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng không mới, hầu hết các vụ việc xảy ra đều do sự chủ quan.
Thiếu cảnh giác của người dân. Mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng, thế nhưng không ít người dân vẫn còn chủ quan. Sau đây là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Từ cuối tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022, bốn đối tượng gồm Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa.
Lục Triệu Nhân cùng chú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa đã sử dụng xe máy.
Phân khối lớn đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để thực hiện các vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Khi phát hiện người đi đường chủ yếu là phụ nữ có đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời.
Cơ cướp giật. Tài sản cướp giật được các đối tượng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhóm trên đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Chúng tôi đi.

Còn đây là đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để có tiền tiêu xài, đối tượng đã điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản, ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân.
Tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai đang ngồi phía sau xe của bạn, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, tăng ga tẩu thoát.
Nhưng đối tượng đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt sau đó.
Công tác bảo quản tài sản của mình khi tham gia giao thông trên đường.
Những cái túi xách giỏ thì bà con nên để trong cốp xe, tránh mang bên mình, rồi tránh cầm trên tay.
Đối tượng nó sẽ thấy sơ hở, đối tượng sẽ giật những cái dây chuyền, những nữ trang mà đắt tiền.
Có mang thì áo cổ cao hoặc là tránh mang những cái nữ trang đó khi tham gia giao thông ngoài đường.
Bị cướp giật tài sản thì bà con mình cần ghi nhớ những cái đặc điểm của đối tượng gây án.
Ví dụ như là đặc điểm về xe, biển số xe, đặc điểm về nhận dạng trên người.
Và tránh truy đuổi.
Để xảy ra nguy hiểm cho bản thân và nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất để trình báo sự việc.
Để cơ quan công an có thể tổng hợp những cái hình ảnh, tài liệu để giúp truy bắt đối tượng.
Hoạt động của bọn cướp tài sản thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng, bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án, góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.